Theo tin nhanh từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hòa Bình.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 4, trên địa bàn tỉnh Hòa Bình có mưa to đến rất to.
Dẫn đến ngập úng, sạt lở đất đá, gây ách tắc nhiều tuyến đường tại một số nơi trên địa bàn.
Nghiêm trọng nhất là tại km số 140+80 quốc lộ 6, Hà Nội đi các tỉnh Tây Bắc.
Thuộc địa phận huyện Mai Châu, khoảng 1.000 mét khối đất đá đã sạt lở xuống đường.
Gây ách tắc giao thông từ khoảng 6 giờ sáng nay.
Và với sự nỗ lực của cơ quan chức năng thì đến khoảng 11 giờ cùng ngày, quốc lộ 6 đã được lưu thông trở lại.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hòa Bình chỉ đạo các đơn vị quản lý đường bộ khẩn trương gác trực.
Tại các vị trí sung yếu, bảo đảm giao thông thông suốt.